Cho tới tháng 3 năm sau. Những thông tin quốc tế vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình Thời sự tối của truyền hình Nhân dân. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Thân ái chào tạm biệt.